Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri báo cáo kết quả kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Để bảo đảm công tác phòng chống đại dịch COVID-19 và có những quyết sách kịp thời.
Giúp chính phủ khắc phục những khó khăn do đại dịch gây ra.
Kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 được tổ chức thành hai đợt.
Kết hợp giữa họp trực tuyến và họp tập trung.
Kỳ họp diễn ra trong 19 ngày, giữa hai đợt có hơn một tuần để các cơ quan nghiên cứu.
Tiếp thu ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, chỉnh lý, hoàn thiện các dự án.
Dự thảo trình Quốc hội thông qua tại đợt 2.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã thông qua 10 luật, 21 nghị quyết.
Cho ý kiến về 6 dự án luật khác, giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách.
Pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em, xem xét các báo cáo về kinh tế.
Xã hội, ngân sách nhà nước và nhiều báo cáo quan trọng khác.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã bày tỏ đồng tình và nhất trí cao với kết quả kỳ họp.
Thứ 9 Quốc hội khóa 14, trong đó có những đánh giá về kết quả công tác phòng chống đại dịch COVID-19.